Sáng nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vừa phối hợp với tỉnh ủy Thanh Hóa long trọng tổ chức chương trình.
Gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tham dự chương trình có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các cấp các ngành và 163 chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến của nhiều địa phương trên cả nước. Trong chương trình gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, các cựu chiến binh đã ôn lại một thời chiến đấu gian khổ, ác.

Là những ký ức hào hùng luôn in đậm trong tâm trí khi gợi nhớ về những đồng đội, về những năm tháng chiến tranh gian khổ mà vẻ vang.
Tại buổi lễ, đồng chí Đỗ Văn Chiến cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trao quà cho các chiến sĩ thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, sáng nay tại Sơn Tây, Hà Nội, Trung đoàn Bộ binh 692.
Sư đoàn Bộ binh 301, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Trực tiếp là Đảng ủy chỉ huy Sư đoàn 301, được sự quan tâm giúp đỡ tận tình của cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của các cơ quan đơn vị trong và ngoài quân đội, các thế hệ sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan.
Binh sĩ Trung đoàn Bộ binh 692 đã phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam và thủ đô anh hùng.
Đoàn kết sáng tạo, mưu trí, kiên cường, anh dũng chiến đấu, lập công đặc biệt xuất sắc, nhiều năm được Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong giai đoạn mới, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Bộ binh 692 tiếp tục phát huy truyền thống đơn vị anh hùng, trung kiên, dũng cảm, luyện giỏi, đánh thắng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh gắn với xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, xây dựng đất nước phồn vinh hạnh phúc. Sáng nay, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Thái Nguyên tổ chức.

Với thông điệp hiến máu cứu người, hãy hiến thường xuyên để hiến tặng máu cứu người lại sự sống, niềm vui hạnh phúc cho người khác.
Trong 5 năm qua, tỉnh Thái Nguyên đã vận động và tiếp nhận trên 150.000 đơn vị máu, cung cấp cho các bệnh viện trung ương và địa phương.
Mạng lưới công tác vận động hiến máu tình nguyện đã được hình thành và hoàn thiện với 9 trên 9 huyện, thành phố có ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Nhân dịp này, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thái Nguyên đã tặng giấy khen cho các cá nhân của thành phố Thái Nguyên có đóng góp tích cực cho phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, Việt Nam lần đầu tiên ghi nhận trường hợp nhiễm cúm gia cầm AH9 trên người và đây cũng là ca nhiễm cúm gia cầm thứ hai từ đầu năm đến nay.
Hiện cả nước đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm tại nhiều tỉnh thành và đã có ca tử vong đầu tiên sau 9 năm kể từ năm hai nghìn mười.
Trong khi đó thời tiết thì có nhiều thay đổi thất thường.
Điều này rất có lợi cho virus cúm gia cầm phát triển.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người và sau đây là các biện pháp phòng tránh bệnh cúm gia cầm.
Để chủ động phòng chống cúm gia cầm trên người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn gia cầm, các sản phẩm gia cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín, uống sôi.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và các sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện gia cầm ốm, chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng, mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Khi có biểu hiện cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến gia cầm, phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Bệnh viện Đại học Nam Cần Thơ vừa phối hợp cùng Bệnh viện Trung ương Huế phẫu thuật thành công loại bỏ khối u trong ống sống ngoài tủy cột sống ngực cho một bệnh nhân 46 tuổi ở tỉnh Bạc Liêu.
Theo gia đình anh Đê, khoảng 10 ngày trước khi nhập viện, anh Đê bắt đầu yếu dần hai chi dưới. Đến ngày nhập viện thì mất khả năng đi đứng, rối loạn đại tiểu tiện.
Sau khi đến Bệnh viện Đại học Nam Cần Thơ, bệnh nhân được các bác sĩ thăm khám và cho cận lâm sàng cần thiết, đã chẩn đoán bị u trong ống sống ngoài tủy cột sống ngực.
Và đi đến thống nhất phẫu thuật loại bỏ khối u, giải phóng chèn ép lên ống tủy.
Với sự phối hợp nhịp nhàng chuyên nghiệp của hai ekip.
Phẫu thuật là khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Trung ương Huế cùng các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp, khoa phẫu thuật gây mê hồi sức Bệnh viện Đại học Nam Cần Thơ.
Sau 3 giờ, toàn bộ khối u được loại bỏ, bảo vệ an toàn cấu trúc tủy sống và rễ thần kinh cho bệnh nhân.
Hiện nay, sau phẫu thuật ngày thứ 6, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhân ổn định.
Bệnh nhân được hướng dẫn tập phục hồi chức năng, cải thiện vận động hai chi dưới.